Theo đó, sau hơn 2 tháng thực hiện giãn cách ở các cấp độ, đến nay biểu đồ ca mắc Covid-19 tại thành phố đã dần đi ngang, số ca F0 được điều trị khỏi bệnh ngày càng nhiều.
Tính từ 18 h 30 phút ngày 9 tháng 8 đến 6 h ngày 10 tháng 8, thành phố ghi nhận 2.490 trường hợp nhiễm mới được Bộ Y tế công bố vào sáng cùng ngày.
Trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 128.200 trường hợp nhiễm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, hiện nay nỗ lực của thành phố đã có những tín hiệu tích cực sau hơn 2 tháng thực hiện giãn cách ở các cấp độ.
Biểu đồ ca mắc Covid-19 đã dần đi ngang, số F được điều trị khỏi bệnh ngày càng nhiều.
Trong 3 ngày gần nhất, nhờ việc kiểm soát chặt các ổ dịch, thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm soát số ca nhiễm mới ở mức dưới 4.000 F mỗi ngày.
Số F mỗi ngày có xu hướng đi ngang với ngày ghi nhận thấp nhất là 3.300 và cao nhất là 4.500.
Tính đến ngày 9 tháng 8, khoảng 58 trong 125 F trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư đã khỏi bệnh và xuất viện.
Tuy nhiên, HCDC nhận định biến thể Delta với tốc độ lây lan nhanh, mạnh, nguy hiểm nên tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn diễn biến rất phức tạp, có thể kéo dài.